Tuyến cao tốc này được kỳ vọng không chỉ tạo động lực phát triển mới cho tỉnh Quảng Ninh mà còn cho cả khu vực phía Bắc.
Dự án được khởi công xây dựng từ năm 2015, gồm hai gói thầu là dự án đường cao tốc nối Hạ Long với cầu Bạch Đằng.
Với chiều dài gần 20 km, trị giá 6.400 tỷ đồng bằng ngân sách của tỉnh Quảng Ninh.
Dự án xây dựng cầu Bạch Đằng nối tỉnh Quảng Ninh với Hải Phòng được đầu tư theo hình thức BOT trị giá 7.600 tỷ đồng.
Tổng chiều dài toàn tuyến là 24,6 km.
Tuyến đường đi vào hoạt động không chỉ kết nối Hải Phòng với Quảng Ninh mà còn giảm thời gian đi từ Hà Nội đến Hạ Long từ 3,5 giờ xuống còn 1,5 giờ.
Hiện chủ đầu tư đang tiếp tục chỉ đạo các nhà thầu hoàn thiện các hạng mục phụ trợ như điện chiếu sáng, biển báo an toàn giao thông.
Đồng thời gấp rút hoàn thiện các hồ sơ, thủ tục.
Về phòng cháy chữa cháy, phương án giao thông, bảo đảm mục tiêu thông xe tuyến cao tốc Hạ Long Hải Phòng đúng kế hoạch.